Hệ thống an ninh lỏng lẻo, ít người trông giữ là một trong những nguyên nhân khiến cho nạn trộm cắp cổ vật tại các đình đền chùa, khu di tích không ngừng tái diễn.
Và mới đây nhất, Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An đã khởi tố đối tượng Thái Viết Hậu, sinh năm 1995 về hành vi trộm cắp tài sản.
Trong 12 vụ trộm tài sản mà đối tượng thực thi thì có tới 9 vụ trộm hòm công đức tại các cơ sở tôn giáo trên địa bàn tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Hành vi này đã gây bức xúc trong nhân dân, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Dạng sáng ngày 2 tháng 9, tại chùa Đông Yên, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đã bị kẻ gian đột nhập lấy trộm tiền trong hai hòm công đức.
Đây là lần thứ hai chùa này bị mất trộm hòm công đức.
Đầu năm 2018 một vụ lần và rằm tháng 7 năm Canh Tý năm 2020 năm nay cũng đã xảy ra một vụ cắp.
Trộm thùng công đức. Sau khi mất trộm thì ban hộ tự cũng như nhà chùa đã kịp thời báo cáo về công an xã và công an huyện Quỳnh Lưu.
Về mặt kinh tế là một phần, nhưng về mặt an ninh trật tự thì cũng có những cái ảnh hưởng đến nhà chùa.
Cũng trên địa bàn huyện Quỳnh Lưu, vào cuối tháng 6 năm 2020, tại nhà thờ giáo xứ Phú Xuân, xã Quỳnh Tam cũng đã bị kẻ gian phá kết sắt và lấy trộm số tiền khoảng 3 triệu đồng.
Trước tình hình đó, công an huyện Quỳnh Lưu đã vào cuộc xác minh điều tra.
Và đến ngày 8 tháng 9, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Thái Viết Hậu về hành vi trộm cắp tài sản, thu giữ một chiếc xe máy, một laptop, 8 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều công cụ đối tượng dùng để thực hiện hành vi phạm tội. Giả làm người vào thắp hương ở các cơ sở tôn giáo, thờ cúng, lợi dụng sơ hở không có người thì đối tượng là bắt đầu là thực hiện hành vi phạm tội. Không kể là.
Ban đêm hay ban ngày, chỉ cần là ít người hoặc là không có người ở.
Nhà thờ hoặc là đền chùa thì đối tượng là thực hiện hành vi phạm tội.
Khi thực hiện hành vi phạm tội thì đối tượng thường là bịt khẩu trang, mặc áo chống nắng.
Qua quá trình đấu tranh, đối tượng Hậu đã thừa nhận thực hiện 12 vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó có 9 vụ trộm cắp tài sản trong các cơ sở tôn giáo tại các huyện thuộc tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh và 3 vụ trộm cắp tài sản trong các nhà dân.
Việc kịp thời bắt giữ đối tượng phạm tội đã được quần chúng nhân dân ghi nhận, nhất là các chức sắc, chức việc trong tôn giáo trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Tôi rất cảm ơn các cơ quan chức năng đã kịp thời truy tìm tội phạm để đảm bảo cái an ninh trật tự tại chùa.
Và chúng tôi cũng xin hứa từ nay về sau sẽ làm tốt hơn nữa công tác quản lý, bảo quản và cách sử dụng cái thùng công đức tại chùa nó được chặt chẽ hơn và có hiệu quả hơn.
Qua những vụ việc trên cho thấy, công tác quản lý tại các cơ sở tôn giáo.
Vẫn còn nhiều sơ hở, chủ quan trong công tác bảo vệ.
Chính quyền địa phương cần tăng cường hơn nữa công tác tuyên truyền.
Cơ sở tôn giáo cũng cần bố trí cử người trông coi thường xuyên.
Để không bị kẻ xấu có điều kiện thực hiện hành vi phạm tội.